Kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết cả nước trong đêm nay và ngày mai nhìn chung là giảm mưa, trời tạnh ráo, thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời của người dân trong dịp cuối tuần.
Tại Bắc Bộ, không khí lạnh khô đang suy yếu nhưng do nằm sâu trong khối không khí lạnh này kết hợp với trường phân kỳ trên cao nên nhiệt độ tại đây chưa tăng cao khi dao động trong khoảng từ 13 đến 27 độ, trời rét về đêm và sáng.
Cần lưu ý là nắng trong khối không khí lạnh nên khá khô hanh. Quý vị khi đi ra ngoài nên đeo khẩu trang và mặc áo chống nắng đủ dày để bảo vệ tốt cho làn da, cũng như cần uống nhiều nước để đảm bảo sức khỏe.
Đối với các tỉnh miền Trung, khu vực Bắc Trung Bộ cũng phổ biến là ít mưa, ban ngày trời có nắng, với nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến trong khoảng từ 25 đến 28 độ, có nơi cao hơn, trời rét về đêm và sáng.
còn khu vực trung bộ
Còn khu vực Trung và Nam Trung Bộ, mưa đã giảm nhanh xuống vài nơi, nhiệt độ ở các khu vực này cũng có xu hướng tăng, với nhiệt độ cao nhất trong ngày mai phổ biến từ 27 đến 30 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ mưa cũng giảm, có chăng chỉ xuất hiện mưa rông cục bộ vào chiều tối và đêm, ban ngày trời có nắng.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai tại Tây Nguyên phổ biến từ 25 đến 28 độ, khu vực Nam Bộ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió Đông Bắc cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh, nhiệt độ từ 24 đến 30 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và dông rải rác, tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa, gió đông bắc cấp 5, có lúc cấp 6, biển động. Trong cơn dông cần đề phòng với lốc xoáy và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 25 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội ít đến quang mây, đêm không mưa, ngày nắng, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, đêm và sáng trời rét, nhiệt độ ngày đêm dao động trong khoảng từ.